Những bệnh viện nơi tuyến đầu chống dịch COVID-19 đã và đang trải qua thời kỳ khá khó khăn.
Phần lớn đội ngũ y bác sĩ nhân viên của bệnh viện đều phải ở lại viện trong một thời gian dài để chăm sóc bệnh nhân.
Số lượng bệnh nhân cần điều trị và cách ly vì COVID-19 thì cũng rất đông nên chi phí sinh hoạt rất cao.
Trong khi đó bệnh viện chỉ tập trung phòng chống dịch, không tiếp nhận điều trị những căn bệnh khác nên nguồn thu gần như là không có.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Hơn 200 cán bộ công nhân viên, y bác sĩ phải ở lại bệnh viện để thực hiện nhiệm vụ khám chữa bệnh cho bệnh nhân mắc COVID-19.
Tính đến thời điểm hiện tại, bệnh viện đã khám sàng lọc cho hơn 2.000 người nghi nhiễm và thực hiện điều trị cho hàng trăm bệnh nhân nhiễm virus SARS-CoV-2.
Việc tập trung số lượng lớn nhân viên và bệnh nhân sinh hoạt tại bệnh viện đã khiến các chi phí phát sinh rất nhiều.
Các cái chi phí cho công tác phòng chống dịch.
Đặc biệt là đối với tiền điện thì trong những tháng qua thì toàn bộ cán bộ công nhân viên và bác sĩ của bệnh viện phải ở lại bệnh viện để khám và điều trị, nên là cái chi phí cũng tăng lên.
Thiệt hại do COVID-19 mang lại là rất lớn, phần lớn các bệnh viện khác cũng nằm trong tình trạng tương tự.
Được sự hỗ trợ kịp thời của chính phủ, các sở ban ngành và mạnh thường quân, những bệnh viện nơi tuyến đầu chống dịch cũng phần nào giảm bớt được gánh nặng về chi phí.
Với thời gian này được hỗ trợ miễn giảm tiền điện.
Theo bệnh viện, trong thời kỳ chống dịch Covid thì bệnh viện sẽ được một số nguồn kinh phí để mua sắm trang thiết bị phục vụ tốt hơn cho bệnh nhân.
Hòa chung với hậu quả mà COVID-19 tác động đến toàn thế giới, các bệnh viện vẫn phải cố gắng vượt qua giai đoạn khó khăn.
Mong điều trị hết bệnh nhân COVID để quay trở lại khám chữa bệnh bình thường như trước đây, đời sống cán bộ nhân viên cũng được nâng cao hơn hiện tại.